Theo Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện trên cả nước có một ổ dịch cúm gia cầm AH5N6.
Chưa qua 21 ngày tại xã Đại Bản, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cụ thể, theo báo cáo của cơ quan thú y Hải Phòng, ổ dịch cúm gia cầm xuất hiện tại gia đình ông Mai Văn Tình.
Ở thôn Văn Tiến, xã Đại Bản, huyện An Dương.
Gia đình ông Tình nuôi 3.200 con da cầm, trong đó có đàn gà gần 3.000 con.
Dương tính với virus cúm Ah5N6 và 200 con vịt không bị nhiễm bệnh do đã được tiêm phòng.
Số gà trên được ông Tình mua từ Thái Nguyên nhưng không có giấy chứng nhận kiểm dịch vận chuyển.
Chưa tiêm vaccine phòng bệnh cúm gia cầm.
Ngay sau khi phát hiện ổ dịch, cơ quan thú y Hải Phòng đã tổ chức tiêu hủy đàn gà gần 3.000 con nhiễm cúm Ah5N6.
Theo nhận định của Cục Thú y, nguy cơ dịch cúm gia cầm phát sinh và lây lan trong thời gian tới là rất cao.
Một số chủng virus cúm da cầm chưa có ở Việt Nam như Ah7N9.
Ah5N2, Ah5N8 có nguy cơ xâm nhiễm vào trong nước thông qua các hoạt động vận chuyển.
Buôn bán, tiêu thụ gia cầm và sản phẩm gia cầm nhập lậu, không rõ nguồn gốc.
Do đó, các địa phương cần chủ động trong phòng chống cúm gia cầm, tăng cường kiểm soát.
Và xử lý nghiêm việc nhập lậu gia cầm, giám sát chặt địa bàn để phát hiện và xử lý ổ dịch kịp thời.